đây là những điều kiện tiền đề cho việc mở lại hoạt động du lịch quốc tế đến thành phố hồ chí minh
quá trình thí điểm chia làm ba giai đoạn
Trong đó, giai đoạn đầu từ tháng 12 năm 2021 cho phép doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện.
Theo quy định được phép hoạt động đón khách quốc tế theo chương trình du lịch trọn gói.
Thông qua chuyến bay thuê bao và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Sở Du lịch tp Hcm cho hay, 8 tháng đầu năm đã có hơn 11.215 người.
Từ 111 quốc gia là nước ngoài và Việt Nam.
Trong đó, số người nhập cảnh tại cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất là 10.614, chiếm 94,6%.
Riêng Sở Du lịch tỉnh Bình Định kiến nghị được đón khách quốc tế đến bán đảo Phương Mai.
Từ khu vực Đông Bắc Á, Nga, Mỹ và một số quốc gia châu Âu.
Tính chung trong năm 2021, khách quốc tế đến nước ta ước đạt khoảng 157,3 nghìn lượt.
Giảm gần 96% so với năm trước và giảm 99% so với năm.
trong đó chủ yếu là khách quốc tế đến nước ta
Chủ yếu là các chuyên gia, lao động kỹ thuật nước ngoài làm việc tại các dự án ở Việt Nam.